Bệnh viện Đa khoa tỉnh Thanh Hóa cấp cứu thành công sản phụ có thai 37 tuần sinh con lần 3 bị ngừng tuần hoàn.
Khoa hồi sức tích cực đã tiếp nhận và chẩn đoán sốc mất máu, rối loạn đông máu nặng, suy tạng sau mổ cắt tử cung do rau tiền đạo trung tâm.
Quá trình điều trị, bệnh nhân được truyền khối hồng cầu và các chế phẩm máu số lượng lớn.
Các yếu tố huyết động, hô hấp, rối loạn đông máu và tình trạng toan hóa máu được cải thiện.
Các dấu hiệu về tri giác bắt đầu phục hồi. Dự kiến ngày mai bệnh nhân sẽ được ra viện.